Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, mới đây trong họp giao ban về công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Chủ tịch UBND tp Hcm thông tin, tp Hcm ghi nhận 5 ca nghi mắc COVID-19 biến thể Omicron.
Và dự báo về khả năng biến thể mới này tiếp tục xuất hiện trên địa bàn thành phố.
Do đó, ông Mãi đã yêu cầu Sở Y tế tăng cường giám sát, kịp thời phát hiện các ca mới phát sinh.
Và xử lý theo kịch bản đã được xây dựng.
Các quận, huyện, thành phố Thủ Đức cũng cần phải nhắc nhở các xã phường thị trấn.
Thực hiện quản lý người nhập cảnh theo quy định mới.
Tp hcm tập trung cao độ cho việc tiêm vaccine, phấn đấu hoàn thành tiêm mũi 3 cho người trên 18 tuổi.
Trong tháng 1 năm 2022, đặc biệt chú ý những người trên 50 tuổi, người có bệnh nền.
Gắn với việc quản lý chăm sóc F tại nhà, ngành y tế phải đảm bảo thuốc điều trị.
Đặc biệt là đảm bảo oxy, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng thiếu oxy phục vụ F khi cần.
Kể cả F0 cách ly điều trị tại nhà, ông Phan Văn Mãi nhấn mạnh.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế cho biết, ngay ngày đầu của năm 2022 sẽ có chuyến bay.
Nhập cảnh tại sân bay Tân Sơn Nhất với khoảng 600 người.
Cũng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Sở Y tế phối hợp cấp mã QR thực hiện khai báo với người nhập cảnh để rút ngắn thời gian.
Tuy nhiên, theo quy định mới, người nhập cảnh vào Việt Nam đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Thì không phải cách ly mà sẽ giám sát theo dõi tại nhà.
Vì thế các địa phương cần quan tâm, phối hợp và tăng cường giám sát người nhập cảnh vào địa phương.
Liên quan đến vấn đề này, Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm Võ Thị Trung Trinh cho biết.
Đang phối hợp với các đơn vị để tham mưu ubnd tp hcm.
Về hướng dẫn các địa phương việc quản lý những trường hợp nhập cảnh.
Theo đó, danh sách các hành khách nhập cảnh sẽ được cung cấp đầy đủ cho địa phương.
Nhất là địa phương cư trú để thực hiện các bước tiếp theo.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, mỗi cá nhân khi vào nhập cảnh vào Việt Nam qua thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được cấp một mã QR để theo dõi, quản lý xuyên suốt, góp phần kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Tại buổi giao ban, nhiều địa phương thông tin về kết quả.
Khảo sát phụ huynh cho thấy có nhiều ý kiến trái chiều về việc học sinh từ lớp 7 đến lớp 12.
Đi học trực tiếp tại các trường học trước Tết Nguyên đán.
Có nơi tỷ lệ phụ huynh của khối 7 đồng tình chưa đến 30%.
Về vấn đề này, Chủ tịch UBND tp Hcm chia sẻ.
Thành phố đã thống nhất kể từ ngày 4 tháng 1 bắt đầu tổ chức cho học sinh ôn thi và thi học kỳ một.
Theo quy định, việc thi phải được tổ chức trực tiếp.
Đây cũng là bước tập dượt để sau Tết Nguyên đán.
Việc tổ chức học trực tiếp thuận lợi và an toàn.
Trước các kiến nghị mở tiếp các hoạt động karaoke, massage.
Chủ tịch Phan Văn Mãi giao Phó Chủ tịch Dương Anh Đức phối hợp với các ngành sớm thống nhất.
Trước mắt, thành phố sẽ chưa mở lại hoạt động của các loại hình này kể từ ngày 4 tháng 1.
Và sẽ có thông báo về thời gian cụ thể để các cơ sở đơn vị có thời gian chuẩn bị mở cửa.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cập nhật kết quả đánh giá.
Cấp độ dịch covid mười chín trên địa bàn.
Hiện tại, dịch tại tp hcm duy trì cấp độ 2.
Trong số 22 địa bàn cấp quận huyện, có 16 đơn vị đạt cấp độ 1, nguy cơ thấp, bình thường mới.
Sáu địa phương đạt cấp độ 2 màu vàng, nguy cơ trung bình và không có địa phương nào ở cấp độ 3.
Sáu địa phương có dịch ở cấp độ 1 bao gồm quận 3, 5, 6, 7, 8, 12, Gò Vấp, Phú Nhuận, Tân Bình, Bình Tân.
Huyện Bình Chánh, Cần Giờ, Củ Chi, Hóc Môn, Nhà Bè.
Thủ Đức. 6 địa phương ở cấp độ 2 là quận 1, 4, 10, 11, Bình Thạnh và Tân Phú.
Đối với 312 phường xã thị trấn, có 192 đơn vị đạt cấp độ 1, 116 nơi đạt cấp 2 và 4 đơn vị cấp 3.
Như vậy, địa bàn duy nhất ở thành phố Hồ Chí Minh tăng cấp độ dịch so với tuần trước là quận Tân Phú từ cấp 1 lên cấp 2. 8 huyện giảm cấp độ dịch là quận 5, 12, Gò Vấp, Phú Nhuận, Tân Bình, huyện Bình Chánh từ cấp
tám huyện giảm cấp độ dịch là quận năm mười hai gò vấp phú nhuận tân bình huyện bình tránh từ cấp hai xuống

Bộ phận người dân, cơ sở ở trong việc thực hiện quy định về phòng chống dịch và đặc biệt là sự gia tăng di chuyển của người dân trong dịp nghỉ lễ.
Nên nguy cơ xuất hiện các ổ dịch mới trên diện rộng là rất cao, nhất là tại các nơi có mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Từ kinh nghiệm đúc kết qua các đợt nghỉ lễ trước đây, để tăng cường hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 dịp Tết Dương lịch 2024.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố tăng cường chỉ đạo, thực hiện quyết liệt các nội dung cụ thể như sau.
Tiếp tục chủ động xây dựng và triển khai các kế hoạch, phương án, kịch bản phòng chống dịch trên địa bàn trong dịp Tết Dương lịch 2024.
Chỉ đạo các đơn vị, cơ sở y tế phân công trực Tết 24 trên 24 giờ, hiệu quả, khoa học, hợp lý.
Thực hiện nghiêm chế độ báo cáo theo quy định của Bộ Y tế.
Tiếp tục tăng cường công tác giám sát phòng chống dịch, kiểm dịch y tế biên giới.
Tăng cường hiệu quả các hoạt động phòng chống dịch ngay tại cơ sở.
Bảo đảm người dân được tiếp cận các dịch vụ y tế từ sớm.
Phát huy vai trò của tổ COVID-19 cộng đồng, các đội lưu động, đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng đối tượng.
Lập danh sách người thuộc nhóm nguy cơ cao để quản lý, tiêm vaccine, hỗ trợ tiếp cận dịch vụ y tế sớm.
điều trị kịp thời. Quan tâm đến các chế độ chính sách cho lực lượng y bác sĩ, người tình nguyện tham gia.

Theo đó, ngành y tế và các lực lượng tham gia phòng chống dịch COVID-19 đảm bảo 100% quân số trong các ngày nghỉ lễ để thực hiện công tác phòng chống dịch.
thủ trưởng các đơn vị
Thủ trưởng các đơn vị.
Chịu trách nhiệm công tác phòng chống dịch covid mười chín tại đơn vị, xây dựng phương án tuyên truyền.
Ứng phó với dịch bệnh, không tổ chức liên hoan tất niên, gặp mặt đầu xuân, dừng các hoạt động lễ hội.
Sự kiện tập trung đông người chưa cần thiết, phân công trực và đảm bảo cấp cứu 24 trên 24.
Ngoài ra, lãnh đạo Sở Y tế tp hcm cũng đã đi thăm.
Động viên các y bác sĩ đang làm việc tại một số bệnh viện giả chiến trên địa bàn.
Tại buổi họp báo định kỳ của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
HCDC cho biết thành phố từng đề xuất vaccine COVID-19 cho trẻ từ 3 đến 11 tuổi.
Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo rà soát, lập danh sách, lên kế hoạch tiêm cho nhóm tuổi này trong năm 2022.
Hiện Tp hcm đã chuẩn bị sẵn sàng, chỉ chờ Bộ Y tế phê duyệt kế hoạch, hướng dẫn triển khai.
Ông Tâm cho biết, thành phố Hồ Chí Minh còn khoảng 464.000 liều vaccine covid mười chín.
Trung bình mỗi ngày tiêm không đến 100.000 liều.
Hiện tp hcm không thiếu vaccine.
Hôm nay, ngày 31 tháng 12, nhận thêm 200.000 liều và sắp tới nhận thêm 1 triệu liều.